Đêm ngày hai tháng 8, bão số 3 đã đổ bộ trực tiếp vào thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Tính đến 10 giờ sáng nay ngày 3 tháng 8, mực nước sông Ca Long đã dâng rất cao.
Uy hiếp nghiêm trọng một số vùng trũng thấp của thành phố Móng Cái.
Một tàu cá của ngư dân Thanh Hóa bị chìm ở khu vực cảng Bạch Đằng.
gây thiệt hại lớn về tài sản nhưng không có thiệt hại về người.
Thành phố Móng Cái có 30 cây xanh và một cột đèn cao áp tại km 9 bị ngã đổ.
Một số tuyến phố ngập úng cục bộ như là Trần Phú, Đại lộ Hòa Bình, khu vực trước cửa Vincom.
Rạng sáng nay thì một chiếc đò sắt trên sông biên giới Ca Long đã bị trôi nhưng đã được cứu hộ kịp thời.
Trên địa bàn huyện Tiên Yên và các địa phương lân cận có mưa vừa mưa to.
Theo Cảng vụ Đường thủy Nội địa tỉnh Quảng Ninh, đến 8 giờ sáng nay.
Toàn bộ các chuyến tàu tham quan Vịnh Hạ Long đã được cấp phép hoạt động trở lại.
Các tàu ra đảo Cô Tô cũng đã được cấp phép hoạt động bình thường.